Học tiếng Việt để nhớ về quê hương nguồn cội.
Đó là chia sẻ chân thành của những vị phụ huynh đang có con theo học lớp tiếng Việt.
Ở thành phố Ekaterinburg của Liên bang Nga do Tổng lãnh sự quán và Hội người Việt Nam ở đây tổ chức.
Không chỉ giúp cho các em bé người Việt thế hệ thứ hai, thứ ba học tiếng Việt.
Lớp học còn là nơi để các em hiểu thêm về văn hóa lịch sử của quê hương Việt Nam.
Cứ mỗi chiều thứ hai và thứ bảy hàng tuần, lớp học tiếng Việt trên tầng 4 khu thương mại Hà Nội.
Ở thành phố Ekaterinburg lại rộn ràng tiếng cười nói, tiếng đánh vần của các cháu học sinh con em cộng đồng tới học tiếng Việt.
Hơn một chục đứa trẻ từ 6 đến 10 tuổi chăm chú đánh vần những âm tiết tiếng Việt.
Hay nắn nót từng nét chữ với sự giúp đỡ tận tình của cô giáo.
Theo tôi nghĩ thì mình là người Việt Nam.
Thì mình phải muốn phải cho con mình phải biết tiếng Việt.
Đó là về để nó còn nhớ về cội nguồn, không được ít thì cũng phải.
Không được nhiều thì cũng phải được một tí tí gì đấy cho nó biết.
Còn có về thăm ông bà, về thăm quê hương sau này nữa.
Ngoài việc học tiếng Việt, các cô giáo còn cho các em tham gia các trò chơi dân gian, ca hát.
Để tăng cơ hội thực hành và tạo hứng thú học tập cho các em.
Không chỉ dạy các bé đọc viết tiếng Việt.
Cô giáo còn tranh thủ lồng vào bài học những nội dung về văn hóa lịch sử Việt Nam.
Lớp tiếng Việt hiện nay là gần được một năm rồi anh chị ạ.
Thì cũng khó khăn cũng rất là nhiều lắm.
Thế nên là một mình em cũng phải chia giờ học thế nào cho cả lớp đều muốn học.
Và đều muốn biết tiếng Việt.
Lớp học tiếng Việt do Tổng lãnh sự Việt Nam tại Ekaterinburg.
Và Hội người Việt tỉnh Sverdlovsk mở ra để đáp ứng nhu cầu dạy tiếng Việt.
Cho các con em người Việt thế hệ thứ hai và thứ ba.
Với thành công của lớp tiếng Việt ở Ekaterinburg.
Tổng lãnh sự quán Việt Nam sẽ quyết tâm mở rộng mô hình này.
Với mong muốn góp phần cùng cộng đồng người Việt.
Gìn giữ tiếng Việt cũng như truyền thống văn hóa của người Việt trên đất nước Liên bang Nga.